Tại Hà Nội, Bộ Y tế vừa tổ chức gặp mặt báo chí nhằm cung cấp thông tin về lễ khánh thành kết nối 1.000 bệnh viện khám chữa bệnh từ xa sẽ diễn ra vào ngày hôm nay 25 tháng 9.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đã ban hành đề án khám chữa bệnh từ xa giai đoạn 2020-2025 tại quyết định 2628 QĐ-BIT ngày 22 tháng 6 năm 2020.
Với mục tiêu mọi người dân đều được quản lý, tư vấn, khám bệnh, chữa bệnh, hỗ trợ chuyên môn của các bác sĩ từ tuyến xã đến tuyến trung ương.
Người dân được sử dụng dịch vụ y tế có chất lượng của tuyến trên ngay tại cơ sở y tế tuyến dưới.
Sau 2 tháng triển khai đồng loạt đề án khám chữa bệnh từ xa, đã có trên 1.000 điểm cầu khám chữa bệnh được kết nối với hơn 20 bệnh viện tuyến trung ương và các bệnh viện tuyến cuối của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều ca bệnh phức tạp đã được các bác sĩ hội chẩn và cứu sống kịp thời, không phải lên tuyến trên.
Ngày 25 tháng 9 sẽ diễn ra lễ khánh thành 1.000 điểm cầu khám chữa bệnh từ xa trên cả nước, ghi dấu ấn triển khai đồng bộ trên toàn hệ thống ngành y tế Việt Nam.